Thế giới đã ghi nhận tổng số 348 ca mắc tại 25 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO đã cảnh báo những ca bệnh đầu tiên ở châu Âu và Bắc Mỹ.
Và số ca tăng nhanh được ghi nhận ở nhiều quốc gia trên thế giới.
Một số nước ở khu vực châu Á và Đông Nam Á cũng đã ghi nhận các ca bệnh.
Thời gian gần đây có nhiều thông tin về căn bệnh viêm gan cấp tính chưa rõ nguyên nhân ở trẻ em.
Từ những ca bệnh đầu tiên được ghi nhận vào tháng 10 năm 2000.
Đến ngày 10 tháng 5, Tổ chức Y tế Thế giới WHO đã báo cáo 348 trường hợp mắc bệnh.
Tại 25 quốc gia, tăng 70 trường hợp so với báo cáo của tổ chức này vào ngày 6 tháng 5.
Tại Việt Nam, đến nay chưa có ca bệnh nào được ghi nhận trong phạm vi cả nước.
Bộ Y tế đã có văn bản gửi các sở y tế về việc tăng cường giám sát, phân tích dịch tễ.
Lấy mẫu và xét nghiệm các trường hợp ca bệnh nghi ngờ viêm gan cấp tính không rõ nguyên nhân ở trẻ em.
Để chủ động phòng ngừa căn bệnh này, Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam cũng yêu cầu Bộ Y tế.
Trao đổi, cập nhật thông tin với WHO, chủ động có kế hoạch ứng phó, chuẩn bị nhân lực, phương tiện.
Vật tư, trang thiết bị phòng ngừa, điều trị, chỉ đạo công tác kiểm tra giám sát.
Hướng dẫn phòng chống căn bệnh này, đồng thời kịp thời báo cáo Thủ tướng Chính phủ khi bệnh có diễn biến phức tạp.
Phó Thủ tướng cũng yêu cầu Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Nhất là các tỉnh biên giới có cửa khẩu quốc tế tăng cường giám sát tại các cửa khẩu.
cảng hàng không, cảng biển để phát hiện những trường hợp có triệu chứng nghi ngờ.
Kịp thời báo cáo Bộ Y tế để có hướng dẫn quản lý phù hợp.
Theo tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Phạm Anh Hoa, trưởng khoa gan mật Bệnh viện Nhi Trung ương Hà Nội.
Việc xuất hiện các trường hợp viêm gan cấp chưa rõ nguyên nhân tại Việt Nam là hoàn toàn có khả năng xảy ra.
Hiện nay một số quốc gia châu Á đã báo cáo các ca bệnh như Nhật Bản, Singapore, Indonesia. Theo WHO, viêm gan cấp tính chưa rõ nguyên nhân.
Trẻ em có một số đặc điểm chung như sau.
Trong lứa tuổi từ 0 đến 16 tuổi, trẻ nhỏ mắc bệnh nhiều hơn.
Có một hoặc nhiều triệu chứng như sốt, đau bụng, nôn, tiêu chảy, v.v.
Có các triệu chứng tổn thương gan ở nhiều mức độ khác nhau như vàng da, vàng mắt, phân bạc màu.
Có sự hủy hoại tế bào gan, tăng nồng độ các enzym của gan ở trong máu.
Không tìm thấy các nguyên nhân thông thường đã biết gây tổn thương gan.
Bệnh nhân có thể phục hồi sau điều trị hỗ trợ tích cực.
Tuy nhiên, một số trường hợp diễn biến nặng gây suy gan không phục hồi.
Cần ghép gan và có những trường hợp tử vong.
Các bậc cha mẹ cần chú ý theo dõi trẻ.
Nếu trẻ có các dấu hiệu nghi ngờ như vàng da, vàng mắt, phân bạc màu, ly bì hơn.
Cần đưa trẻ tới khám tại các cơ sở y tế để được chẩn đoán và điều trị kịp thời.